Năm nay, tình hình hạn hán xâm nhập mặn gay gắt khiến cho nhiều hộ dân ở tỉnh Bến Tre thiếu nước sinh hoạt.
Người dân phải mua nước ngọt với giá khá cao.
Trước tình hình đó, một số hộ dân có dư nguồn nước ngọt đã sẵn sàng chia sẻ.
Cung ứng miễn phí cho những hộ nghèo sử dụng. Đây quả là một hành động đẹp, rất đáng được nhân rộng.
Hơn một tháng nay, ngày nào tại gia đình bà Nguyễn Thị Hườn, 76 tuổi.
Trú tại xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Cũng có hàng chục người từ thành phố và các huyện đến lấy nước ngọt miễn phí đem về sử dụng.
Tấm lòng của bà đã giúp nhiều người nghèo có nước ngọt sử dụng.

để mua nước ngọt miễn phí đem về sử dụng

Để đó cũng không có sử dụng hết thì nó cũng không có lợi ích gì. Thành ra mới chia sớt lại cho mọi người không có người ta xài gì với mình.
Tương tự, ông Phù Tường Nguyên Dũng, trú tại phường Phú Khương, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre, mua hệ thống lọc nước với giá 130 triệu đồng để vừa cung ứng nước sinh hoạt, vừa cung ứng nước uống miễn phí cho người dân. Thấy việc làm ý nghĩa, đơn vị sản xuất máy lọc nước đã giảm cho ông 50% giá bán để góp phần đưa nước ngọt đến cho bà con nghèo sử dụng. Bến Tre mình thì hạn mặn rất là bà con rất là khó khăn trong việc nước, mà bây giờ thì mình thì nhà thì có cây nước thì cũng lâu lắm rồi không có dùng, hôm nay thì thấy bà con khó khăn quá thành ra mà mình truyền nước ra cho để cung cấp cho bà con. Nếu ai dùng nước sinh hoạt á thì sẽ có một cái vòi là chưa lọc, còn ai mà chưa có nước mà người ta cần nước để uống á.
Là tụi tôi đầu tư luôn cả một cái máy lọc rồi tiệt trùng tia UV đồ này nọ hết theo tiêu chuẩn của Viện Pasteur.
Đảm bảo là bà con về uống mà không cần phải nó giống như nước tinh khiết rồi.
Trong khi tại thành phố Bến Tre có nhiều điểm bán nước ngọt với giá khá cao.
Nhiều người nghèo không có điều kiện để mua.
Thì chính tấm lòng hào hiệp của ông Dũng, bà Hưởng đã giúp cho nhiều người dân.
Giải cơn khát nước ngọt giữa mùa hạn hán, xâm nhập mặn rất gay gắt như hiện nay.